Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ khai mạc triển lãm.
Những tấm gương bình dị mà cao quý tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Tới dự và cắt băng khai mạc triển lãm có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Với gần 300 ảnh tài liệu và hiện vật, triển lãm giới thiệu những tấm gương tiêu biểu.
Của tập thể và cá nhân trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi hình ảnh, mỗi bài viết là một câu chuyện cảm động về các tập thể và những con người bình dị.
Đã vượt lên hoàn cảnh số phận, dám nghĩ dám làm, dốc lòng dốc sức vì lợi ích cộng đồng.
Vì sự bình yên và phồn vinh của đất nước đã được các tỉnh ủy, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an giới thiệu tôn vinh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói.
Mỗi người tốt, mỗi việc tốt là một bông hoa đẹp, cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
Triển lãm những tấm gương bình dị mà cao quý đã góp phần cổ vũ động viên kịp thời.
Những tấm gương người tốt việc tốt trên khắp mọi miền đất nước.
Đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trở thành công việc của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.